Cùng với Hà Nội và Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương thứ ba có mô hình chính quyền đô thị.
Sau khi xem xét hai đề án chính quyền đô thị và thành phố trong thành phố.
Bộ Nội vụ và các chuyên gia cho rằng tp Hcm nên triển khai thí điểm trước khi chính thức thực thi đề án.
Các đề án này nhằm giải quyết các vấn đề lớn của đô thị, phát huy tốt nhất vai trò, vị trí của thành phố.
Đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Liên quan đến mô hình thành phố trong thành phố, đại diện Sở Nội vụ tp Hcm cho biết.
Thành phố Thủ Đức được thành lập trên cơ sở sắp xếp quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức để hình thành khu đô thị sáng tạo tương tác cao.
Giúp nơi đây trở thành hạt nhân và là cực tăng trưởng mới thúc đẩy kinh tế.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ có thông báo truyền đạt ý kiến kết luận của Thủ tướng về việc giao thành phố xây dựng ba đề án.
Thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị, lập thành phố Thủ Đức và đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
cấp xã trên địa bàn giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Hiện tp hcm đã xây dựng các đề án theo yêu cầu.
Lãnh đạo Bộ Nội vụ cũng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương triển khai đề án để đáp ứng được tiến độ, yêu cầu đề ra.